Chủ trì cuộc họp nội các vào ngày hôm qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nêu rõ các phương hướng và nhiệm vụ chính của nước này trong năm mới 2023 trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Người đứng đầu nước Nga nêu rõ trong năm nay, chính phủ Nga sẽ tiếp tục triển khai các chương trình, kế hoạch kinh tế xã hội quy mô lớn.
Tổng thống Putin đánh giá hệ thống ngân hàng và tài chính cũng như kinh tế nhìn chung ổn định và chủ động phát triển.
Mọi yếu tố đưa ra cho thấy tình hình này cũng sẽ tiếp tục duy trì trong năm 2023.
Nhà lãnh đạo Nga cho rằng mọi nỗ lực gây tổn hại nền kinh tế Nga của phương Tây đã không thành hiện thực.
Tổng thống Putin cũng cam kết tăng cường khả năng phòng thủ của Nga và giải quyết tất cả các vấn đề phát sinh liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Trong lĩnh vực dầu mỏ, nhà lãnh đạo Nga cho rằng các đối thủ cạnh tranh đang sử dụng những công cụ và cơ chế chính trị để gây ra các vấn đề cho các công ty dầu khí của nước này.
Tuy nhiên, ông nhấn mạnh việc giá dầu mỏ giảm không nên là nguyên nhân gây ra những thách thức đối với ngân sách liên bang.